Thưa quý vị, sáng nay 16 tháng 4, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã tiếp ông Tim Cook.
Giám đốc điều hành Apple của Hoa Kỳ, công ty công nghệ lớn nhất thế giới.
Công ty này cũng là nhà đầu tư nước ngoài lớn nhất vào Việt Nam trong giai đoạn.
Từ năm 2019 đến nay với mức đầu tư trên 16 tỷ đô la Mỹ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính hoan nghênh ông Tim Cook lần đầu tiên tới Việt Nam.
Tạo việc làm cho người dân, đưa Việt Nam tiến sâu hơn vào chuỗi cung ứng toàn cầu của Apple.
Có vị thế ngày càng quan trọng trong chiến lược phát triển của Apple.
Thủ tướng cho biết với mong muốn tạo nền tảng, điều kiện cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Hoạt động ổn định, lâu dài, phát triển bền vững, các định hướng phát triển lớn của Việt Nam.
Cũng phù hợp với chiến lược của các nhà đầu tư, đáp ứng yêu cầu hỗ trợ các nhà đầu tư.
Thủ tướng đã dành thời gian thông tin về những thành tựu nổi bật của Việt Nam.
Trong gần 40 năm đổi mới, về các yếu tố nền tảng, đường lối phát triển cơ bản của đất nước.
Các chính sách về đối ngoại, kinh tế, văn hóa, quốc phòng.
Thủ tướng nhấn mạnh đây là những đường lối chính sách xuyên suốt, bao trùm.
Và Việt Nam nhất quán thực hiện các đường lối chính sách này một cách ổn định, lâu dài.
Hiệu quả và bền vững dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Mà đứng đầu là Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Theo Thủ tướng, dư địa hợp tác giữa Việt Nam và Apple còn rất lớn trên nền tảng quan hệ hai nước.
Việt Nam cũng có thị trường tiêu thụ nội địa lớn với dân số 100 triệu người.
Nhiều người dân Việt Nam rất thích và quen thuộc với các sản phẩm của Apple.
Việt Nam cũng tham gia 17 FTA song phương và đa phương với khoảng 60 nền kinh tế lớn trên thế giới.
Thủ tướng cho biết phía Việt Nam sẵn sàng phối hợp với Apple thành lập tổ công tác.
Để hỗ trợ Apple trong việc đầu tư, mở rộng hoạt động tại Việt Nam nhanh, mạnh, bền vững và lâu dài.
Góp phần thúc đẩy, cụ thể hóa khuôn khổ quan hệ mới giữa hai nước trên cơ sở lợi ích hài hòa, rủi ro chia sẻ.
Thủ tướng đề nghị Apple chú trọng đầu tư phát triển, mở rộng hoạt động kinh doanh tại Việt Nam.
Xác định Việt Nam là một cứ điểm của Apple trên toàn cầu.
Tiếp tục có tiếng nói thúc đẩy các nhà cung ứng nằm trong chuỗi cung ứng của Apple mở rộng đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Đưa các doanh nghiệp Việt Nam có đủ điều kiện tiêu chuẩn tham gia sâu hơn vào chuỗi giá trị của Apple.
Tăng cường hỗ trợ và tư vấn Việt Nam hoàn thiện hệ thống pháp luật, cơ chế chính sách để phát triển về khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Thúc đẩy hợp tác liên kết với các trung tâm đổi mới sáng tạo, công viên phần mềm tại Việt Nam, nhất là Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia.
Hỗ trợ Việt Nam đào tạo nhân lực, nhất là trong chương trình đào tạo 100.000 kỹ sư chất lượng cao.
Trong đó có 50 kỹ sư chất lượng cao trong ngành bán dẫn.
Thủ tướng ghi nhận những đề xuất của Apple để thúc đẩy tiếp cận năng lượng sạch cho các nhà sản xuất của Apple tại Việt Nam.
Ông Tim Cook cập nhật về tình hình hoạt động của Apple tại Việt Nam, kiến nghị một số nội dung hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực năng lượng sạch.
Chuyển đổi số và đào tạo nguồn nhân lực.
Giám đốc điều hành Apple đánh giá cao những chia sẻ của Thủ tướng về các định hướng lớn và mục tiêu phát triển của Việt Nam.
Nhất là việc luôn quan tâm tới phát triển bao trùm bền vững, bảo vệ trái đất và phát triển con người, bảo đảm môi trường hòa bình ổn định để phát triển.
Khẳng định Apple coi trọng sự tham gia của các nhà phát triển ứng dụng Việt Nam vào các sản phẩm của Apple cho khắp toàn cầu.
Ông vui mừng thông báo các hoạt động của Apple đã tạo hơn 200.000 việc làm tại Việt Nam.
Hãng cũng đã chi khoảng 400.000 tỷ đồng cho khoảng 150 nhà cung cấp tại Việt Nam từ năm 2019 tới nay.
Apple trân trọng sự ủng hộ và giúp đỡ của Thủ tướng Chính phủ và các bộ ngành.
Sẵn sàng làm việc với tổ công tác phía Việt Nam để thúc đẩy các hoạt động hợp tác, đầu tư chất lượng cao trong thời gian tới.
Giám đốc điều hành cho hay Apple cam kết mua nhiều hơn các linh phụ kiện do các đối tác sản xuất tại Việt Nam.
Đồng thời hỗ trợ Việt Nam trong lĩnh vực đổi mới sáng tạo, tăng cường khoản chi cho nhà cung cấp tại Việt Nam.
Mở rộng chương trình đào tạo nghề cho người khuyết tật để thúc đẩy sự hòa nhập, mang đến cơ hội lớn hơn cho họ trong chuỗi cung ứng.
Bày tỏ ấn tượng với nền văn hóa phong phú đặc sắc mà theo ông Tim Cook là một phần rất quan trọng của đất nước Việt Nam.
Ông cho hay rất trông đợi việc đẩy mạnh hơn nữa thúc đẩy đưa văn hóa Việt Nam, trong đó có âm nhạc và điện ảnh, ra toàn thế giới.
Với đóng góp của Apple Music, góp phần giúp người dân toàn thế giới hiểu biết nhiều hơn nữa về đất nước cũng như con người Việt Nam, tinh thần Việt Nam, văn hóa Việt Nam.